Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân tiến hành kiểm tra, rà soát.
Lập danh sách người nước ngoài đang cư trú và làm việc trên địa bàn.
Để chủ động nắm bắt tình hình và triển khai các biện pháp phòng chống dịch khi cần thiết.
Sau cuộc họp triển khai công tác phòng chống dịch, bắt đầu từ lúc 19 h ngày 24 tháng 7.
Công an các phường trọng điểm tại địa bàn quận Sơn Trà, Hải Châu, Ngũ Hành Sơn đã huy động 100% quân số.
Kiểm tra tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ, khách sạn liên quan đến người nước ngoài.
Ghi nhận tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, bước đầu kiểm tra 10 cơ sở spa, nhà nghỉ.
Chưa phát hiện các trường hợp nào có biểu hiện bệnh nghi ngờ hoặc vi phạm các thủ tục hành chính.
Chúng tôi đã nhanh chóng sau cuộc họp triển khai của giám đốc công an thành phố.
Thì đã họp triển khai tập trung toàn lực lượng 100% quân số của công an phường để chia làm 3 tổ.
Đi kiểm tra tất cả 262 cơ sở lưu trú trên địa bàn phường.
Hiện nay là chúng ta đã đi được 4 cơ sở.
Thì các đồng chí cũng có thể thấy là cái thực trạng mà người nước ngoài ở phường An Hải Bắc thì qua mấy cơ sở vừa qua thì chúng ta cũng chưa phát hiện được.
Ngoài rà soát người nước ngoài cư trú, ngay từ chiều tối, công an các đơn vị địa phương.
Còn triển khai lồng ghép kiểm tra tất cả các nhà cho thuê, nhà trọ trên địa bàn.
Đặc biệt là ở khu vực lân cận phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, nơi bệnh nhân cư trú.
Bởi trường hợp bệnh nhân nghi mắc Covid-19 có lịch trình di chuyển khá phức tạp và tiếp xúc với nhiều người.
Nên cần tổ chức phương án kiểm soát trên diện rộng.
tôi đã chỉ đạo cho công an các quận các phường huy động tất cả các lực lượng triển khai xuống các tổ
dân phố khu dân cư để ra soát tất cả những người nước ngoài và những người có cư trú ở trên địa bàn mà có dấu hiệu bất thường hoặc không có đăng ký tạm trú
Quận, các phường huy động tất cả các lực lượng triển khai xuống các tổ.
Dân phố, khu dân cư để rà soát tất cả những người nước ngoài và những người có cư trú ở trên địa bàn mà có cái dấu hiệu bất thường hoặc không có cái đăng ký tạm trú.
Để xác định những trường hợp có thể là nhiễm do ở khu vực khác đến Đà Nẵng.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực nắm tình hình, đặc biệt là số người trọ, những người mà thực tế cư trú trên địa bàn phường.
Đặc biệt là cái tổ 58 và 59 nơi nhà bệnh nhân đang ở.
Số lượng thực tế nhân hộ khẩu thường trú và tạm trú số liệu chính xác, kể cả là phân công lực lượng.
Cảnh sát khu vực lên sơ đồ, vẽ sơ đồ hiện trường đối với những cái khu vực xung quanh đấy để mà có phương án.
Được biết, trong đêm ngày 24 tháng 7, các đơn vị phải hoàn tất rà soát, lập danh sách số lượng người nước ngoài.
Người dân từ địa phương khác đến cư trú, báo cáo trước 8 giờ sáng ngày 25 tháng 7.
Để chủ động triển khai các phương án tiếp theo nếu có dịch bệnh xảy ra.
Hy vọng với sự nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ chung tay cùng chính quyền địa phương phòng chống dịch bệnh một cách hiệu quả.
Vào cuối giờ chiều ngày hôm qua, lãnh đạo Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết là không có chuyện du khách đổ dồn về sân bay Đà Nẵng.
Để rời khỏi Đà Nẵng như một số tin đồn thất thiệt trên mạng xã hội.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, trong chiều ngày 24 tháng 7, những thông tin kèm theo hình ảnh thất thiệt trên mạng xã hội cho rằng.
Du khách chen lấn đông đúc tại sân bay Đà Nẵng để rời khỏi Đà Nẵng vì lo ngại ca nghi nhiễm COVID-19 mới là sai sự thật.
Không có chuyện du khách đổ dồn về sân bay Đà Nẵng hay là chen lấn đông đúc tại sân bay.
Sân bay Đà Nẵng vẫn hoạt động bình thường.
Hiện nay Sở Du lịch Đà Nẵng đã đề nghị Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử lý những người đưa tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Chuyển sang một thông tin về bệnh bạch hầu.
Theo thông tin từ Sở Y tế của tỉnh Quảng Trị, đơn vị đã ghi nhận thêm 4 ca mắc bệnh bạch hầu.
Nâng tổng số ca mắc trên toàn tỉnh lên 5 ca.
Các ca mắc bệnh bạch hầu đều có độ tuổi từ 7 cho tới 9.
Trú tại hai thôn Bãi Hà Mới và Khe Hót thuộc xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh.
Đang được cách ly điều trị tại trung tâm y tế huyện Vĩnh Linh.
Cơ quan chức năng xác định nguồn lây truyền bệnh bạch hầu ở xã Vĩnh Hà.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương thiết lập chốt chặn cách ly.
Tại hai thôn Bãi Hà Mới và Khe Hót tại xã Vĩnh Hà.
Đồng thời thu thập thông tin bệnh nhân, điều tra dịch tễ tại cộng đồng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7, tỉnh Quảng Trị đã ghi nhận ca mắc bệnh bạch hầu đầu tiên.
Là một em nữ 9 tuổi ở xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh.
Bệnh nhân khỏi bệnh vào ngày mười tháng 7 với các triệu chứng như sốt, tiêu chảy và ho.
Đến ngày 20 tháng 7, kết quả xét nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang khẳng định.
Bệnh nhân dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Đặng Văn Tuấn sinh năm 1996, trú tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đam mê trò chơi đổi thưởng ăn tiền nên vào khoảng đầu tháng 6 năm 2020.
Đặng Văn Tuấn nảy sinh ý định hack nick Facebook của người khác để nhắn tin lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Tuấn đã đặt mua trên mạng một thẻ tài khoản ngân hàng MB Bank.
Mang tên Đặng Phương Thúy. Vào ngày 9 tháng 6, Tuấn sử dụng phần mềm bên thứ ba.
Để chiếm đoạt tài khoản Facebook có tên Hồng Loan.
Sau đó Tuấn đã gửi tin nhắn đến danh sách bạn bè của tài khoản Facebook Hồng Loan.
Để hỏi vay tiền. Trong đó đã có 3 người chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng nói trên.
Với tổng số tiền 19 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng vụ án để làm rõ hành vi phạm tội của Đặng Văn Tuấn. Ngay sau đây sẽ là tiểu mục điểm báo và xin mời quý vị cùng đồng hành với biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, cảm ơn anh Thế.
Bài viết ghi nhận tại khu vực thành phố Đà Nẵng, nhiều du khách đã điều chỉnh.
Lịch trình tour của mình, nguyên nhân được nhiều du khách đưa ra chính là tâm lý lo ngại.
Trước thông tin một trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ du khách đang ở tại thành phố Đà Nẵng mà nhiều công ty lữ hành cũng cho biết.
Không ít người du khách đã đặt vé du lịch nhưng sau khi có thông tin về trường hợp.
Nghi nhiễm covid 19, rất nhiều người đã hủy vé đi du lịch Đà Nẵng.
Cùng với đó, nhiều đơn vị kinh doanh dịch vụ.
Lữ hành cũng đã hủy rời tour Đà Nẵng cho đến hết tháng 8 năm 2022.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo điện tử VN Express cho biết.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành hàng loạt các biện pháp để ngăn chặn.
Nguy cơ lây lan của dịch bệnh.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng và Bộ Y tế đang khẩn trương tiến hành xét nghiệm.
Covid-19 trên diện rộng tại đây với bộ kit thử được sản xuất trong nước.
Đồng thời yêu cầu tất cả các lực lượng chức năng, trước hết là y tế, quân đội.

Sẵn sàng ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh, tuyệt đối không được chủ quan.
Bên cạnh đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng đã chỉ đạo dừng đón.
Tất cả các chuyến bay quốc tế đến Đà Nẵng.
Các chuyến bay đưa người Việt Nam về nước, chuyên gia nước ngoài đến Đà Nẵng.
Được điều hướng đi sân bay khác để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Và ở một diễn biến khác, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam vừa yêu cầu.
Các cảng hàng không thực hiện nghiêm túc các biện pháp an toàn phòng chống.
Lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chuyển sang một vấn đề khác.
Trước tình trạng là một số đoạn tuyến quốc lộ xảy ra tình trạng như là hư hỏng.
Hằn lún vệt bánh xe gây mất an toàn giao thông, Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo.
Các đơn vị xử lý, thậm chí nếu nhà đầu tư BOT, nhà thầu nào chậm xử lý.
Chây ý sẽ dừng thu phí và cấm không cho tham gia các dự án giao thông khác.
Đây là nội dung.
Trên báo Tiền Phong điện tử. Ghi nhận về vấn đề này, báo Tiền Phong điện tử.
Có bài viết với tiêu đề là cấm cửa doanh nghiệp đấu thầu dự án giao thông.
Nếu đường có lưng trâu sụt lún.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Các ban quản lý dự án, Cục Quản lý Đường bộ và Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Triển khai khắc phục hư hỏng hàn lún vệt bánh xe trên hệ thống quốc lộ.
Đồng thời yêu cầu các nhà đầu tư BOT kiểm tra, rà soát và khẩn trương khắc phục.
Các vị trí hằn lún vệt bánh xe đối với các tuyến đường đầu tư theo hình thức này.
Đặc biệt, Tổng cục Đường bộ phải chỉ đạo các đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát.
Đảm bảo chất lượng sửa chữa bảo trì, không để xảy ra hằn lún vệt bánh xe.
Đề xuất hình thức xử lý đối với các đơn vị chậm trễ trong việc sửa chữa.
Khắc phục hằn lún vệt bánh xe, ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Như dừng thu phí, cấm tham gia đấu thầu các dự án của bộ.
Ngày 24 tháng 7 thì Công an thành phố đã có buổi họp mặt và tặng quà cho các gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn của quận Bình Thủy nhân ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng thời trao 80 phần quà hỗ trợ cuộc sống cho gia đình mẹ Việt Nam anh hùng. Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cùng lãnh đạo quận Bình Thủy đã thăm hỏi.
Sức khỏe mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, các thương binh và gia đình chính sách.
Đồng thời mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Động viên và giáo dục con cháu tích cực học tập, thi đua lao động sản xuất.
Góp phần phát triển quê hương ngày càng giàu đẹp.
Dịp này, 80 phần quà đã được các đồng chí lãnh đạo thành phố Cần Thơ và quận Bình Thủy.
Trao tận tay quý mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, thương binh.
Và đại diện gia đình chính sách tham dự buổi họp mặt.
Tiếp tục một số cập nhật khác vào tổ kiểm tra liên ngành gồm Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tiền Giang.
Và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh vừa bắt quả tang 7 phương tiện đang khai thác cát trái phép.
Trong hai đêm 23 và 24 tháng 7, tổ kiểm tra liên ngành đã phát hiện và bắt quả tang 7 phương tiện.
Đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền, đoạn thuộc địa bàn xã Thới Sơn.
Thành phố Mỹ Tho và xã Tam Bình, huyện Cai Lậy.
Trên mỗi phương tiện đang chứa từ 5 đến 35 mét khối cát khai thác trái phép.
Đồng thời người điều khiển phương tiện không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Đến việc điều khiển phương tiện và hoạt động khai thác cát trên sông Tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với các phương tiện trên.
Và buộc bơm cát trả lại lòng sông.
Nội vụ phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phối hợp với thanh tra sở giao thông vận tải.
Tiếp tục điều tra xác minh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày hôm qua 24 tháng 7, một người đàn ông đi xe đã tử vong tại chỗ.
Trên tuyến quốc lộ 50 thuộc xã Đa Phước, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi va chạm với xe tải.
Thời điểm trên, xe tải mang biển số 54V 1546 khi đang đổ giúp cầu Ông Thìn.
Hướng Long An về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi cách cầu khoảng 100 mét thì xe tải xảy ra va chạm với xe máy mang biển số 59N2 9851.
Do một người đàn ông khoảng ngoài 60 tuổi điều khiển lưu thông hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông trạm Đa Phước nhanh chóng có mặt.
Điều tiết giao thông bảo vệ hiện trường.
Do tuyến đường này có lượng lớn phương tiện nên diễn ra ủng xe kéo dài hơn 1 km.
Ở cả hai chiều. Đến cuối giờ chiều vụ việc mới được xử lý xong.
Cũng trong chiều tối ngày 24 tháng 7, trên đường Hùng Vương thuộc địa bàn.
Của phường 1 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã xảy ra một vụ cây xanh.
Bật gốc đè ô tô con. May mắn là vụ việc này không gây thương vong về người.
Khoảng 13 giờ 30 phút, xe ô tô con loại 4 chỗ mang biển kiểm soát 83A 09495.
Đậu sát lề đường Hùng Vương, đoạn trước Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Không lâu sau đó thì trời bắt đầu mưa lớn kèm theo dông.
Lúc này cây me có đường kính và tán cây khá lớn, bất ngờ bật gốc.
Đè lên xe con. May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã làm cho xe hư hỏng nặng. Tại hiện trường cây me khá lớn.
Nhưng rễ cây đã bị mục rỗng. Nhận được tin báo, đơn vị quản lý cây xanh.
Của thành phố Mỹ Tho đã nhanh chóng có mặt xử lý vụ việc.
Nhiều cưa máy và xe cẩu được huy động để cưa cây và giải tỏa hiện trường.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Mỹ Tho phối hợp công an phường 1.
Đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Thưa quý vị, mới đây Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp cùng thành phố Cần Thơ.
Tổ chức phiên chợ tuần nông sản an toàn thực phẩm, mục tiêu là kết nối.
Các nhà sản xuất sạch đến những người tiêu dùng thông qua hệ thống phân phối.
Của các siêu thị lớn.
Tại phiên chợ, người tiêu dùng có thể mua được nhiều loại đặc sản.
Có những loại hiếm của người dân đồng bằng sông Cửu Long có dịp bắt gặp.
Như sâm ngọc linh, các loại đông trùng hạ thảo.
Bên cạnh đó là những loại rau củ, các loại đặc sản miền Tây như chả cá thác lát.
Mắm ruốc, mắm tôm. Có 30 gian hàng tham gia phiên chợ.
Tất cả các sản phẩm đều được các hợp tác xã, các đơn vị sản xuất sạch.
Theo chuỗi cung cấp. Đây là phiên chợ thứ ba được tổ chức trong cả nước.
Đây cũng là dịp để kích cầu tiêu dùng nội địa.
Trong khuôn khổ của phiên chợ đã có nhiều hội thảo về xây dựng chuỗi an toàn thực phẩm.
Kết nối cung cầu, hội thi các sản phẩm nông sản tiêu biểu và trao giải.
Các sản phẩm này, phiên chợ tuần nông sản an toàn thực phẩm.
Sẽ diễn ra từ nay tới hết ngày 26 tháng 7 tại siêu thị Bixi, thành phố Cần Thơ.
trong phần tiếp theo của chương trình phải trăng lực lượng chức đang đang bất lực

tạo không gian chơi miễn phí vì cộng đồng hành động ý nghĩa
của các bạn

Tin ban đầu khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, bà Trần Kim Loan, 60 tuổi, ngụ tại phường Tân Xuân.
Thành phố Đồng Xoài điều khiển xe máy điện lưu thông trên đường DT 741 hướng.
Từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đến đoạn ngã tư giao nhau.
Có tín hiệu đèn giao thông trước cổng siêu thị Copmart.
Khi tín hiệu đèn vừa chuyển sang đèn xanh, bà Loan điều khiển rẽ trái.
Cùng thời điểm này, chiếc xe tải mang biển kiểm soát 81C06834.
Chưa rõ người điều khiển lưu thông cùng chiều với bà Loan.
Cũng di chuyển theo đèn tín hiệu.
Do tạt ngang đầu vào điểm bù của xe tải nên khi vừa sang giữa đường.
Bà Loan đã bị xe tải tông ngang người bị thương nặng.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, câu chuyện xe dù bến cóc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không còn lạ gì đối với người dân và cơ quan chức năng trong những năm gần đây.
Thực trạng này thì không chỉ tồn tại trên các tuyến đường cửa ngõ mà ngay tại trung tâm thành phố.
Hàng chục nhà xe vẫn bất chấp biển cấm an toàn giao thông, ngang nhiên dừng đón trả khách.
Thưa quý vị, mặc dù đã có sự kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng đâu vẫn lại vào đấy.
Hiện tượng này vẫn là hàng ngày tái diễn, không chỉ gây bức xúc trong dư luận.
Mà còn ảnh hưởng rất nhiều đến giao thông đô thị.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới tại một số tuyến đường trọng điểm.
Rất nhiều xe dừng đỗ.
Bắt khách dọc tuyến đường từ Phạm Hùng đến Phạm Văn Đồng.
Xuất phát từ bến xe Mỹ Đình, các xe này có đón khách và hàng hóa bên ngoài bến.
Bám theo một chiếc xe có biển số 17B mang logo xe hợp đồng này.
Thì thấy xe chạy rất nhiều vòng quanh địa phận quận Cầu Giấy.
Đón khách dọc đường ngang nhiên dừng vẫy khách bên ngoài cổng bến xe.
Thậm chí còn tập kết hàng hóa vào khoang chở hành khách.
Nhiều xe bị lực lượng chức năng dừng kiểm tra.
Thì đưa ra ngàn vạn lý do để né tránh.
Xe thì em đi về trên đường thì thôi em nhặt một vài người thực sự để em xin cầu đường các thứ thôi.
Trước cửa Đại học Ngoại ngữ Hà Nội, rất nhiều xe khách dừng đỗ đón chờ khách.
Đường đông, ùn tắc, ngành giao thông đã cắm biển tốc độ tối thiểu và biển cấm dừng đỗ.
Nhưng dường như lái xe này không hề nhìn thấy.
Rõ ràng, việc quản lý các phương tiện vận tải hành khách đã có trong luật.
Công tác tuần tra kiểm soát cũng đã được thực hiện.
Chế tài xử phạt nâng cao hơn và các phương tiện cũng được giám sát bằng công nghệ số.
Nhưng xem ra cũng rất khó quản lý và đang bị nhờn. Ta ngồi ở nhà, một người có thể kiểm soát được mấy trăm cái xe khách, hoàn toàn chính xác, mà không cần phải hàng mấy người đứng ngoài đường mới kiểm tra được một vài cái xe, mà chưa hẳn đã là hết, bởi vì anh mới kiểm tra được một đoạn thôi, còn ra đoạn kia nó lại lên thì làm sao chúng ta kiểm soát được. Đấy thì tôi nghĩ rằng là cái thời buổi 4.0 bây giờ, công nghệ 4.0.
Đã phát triển rồi, chúng ta vẫn luẩn quẩn ở đâu đấy, ở cái công nghệ 1 2.0 là cái điều đấy đáng trách, mà cái đấy chúng ta tổn thất kinh tế rất nhiều.
Tổn sức, chúng ta mất mát rất nhiều sức lực và tiền của.
Mà hoặc là liên quan đến sinh mạng con người mà chúng ta không áp dụng.
Tôi nghĩ rằng cái này chúng ta, các cơ quan cả quản lý nhà nước ấy.
Cần phải có những cái phối hợp với bên các cơ quan giao thông.
Phải phối hợp với lại bên cơ quan thông tin truyền thông.
Để người ta có thể hỗ trợ cho các công nghiên cứu này.
Bên cạnh xe khách truyền thống đang có.
Rất nhiều vấn đề thì một dạng biến thể của loại hình này.
Là các xe núp bóng xe hợp đồng đang rất nóng.
Ở bất cứ đâu, từ trong phố tới ngoại thành đều bắt gặp.
Chạy lòng vòng đón trả khách, không có bến cố định.
Có khi điểm đón trả khách chỉ là một quán trà đá ven đường.
Hoặc một nhà nghỉ nào đó.
Thực tế trong thời gian qua.
Đã có rất nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra trên địa bàn cả nước.
Liên quan đến xe vận tải hành khách như đi không đúng tuyến.
Xe dù bến cóc không chấp hành luật giao thông đường bộ.
Siết chặt việc quản lý các phương tiện này.
bộ giao thông vận tải đã có thông tư số mười hai
Hướng dẫn thực hiện Nghị định số 10 2020 NDCP.
Ngày 17 tháng 1 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Lực lượng chức năng như thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông.
Cũng đã ra quân xử lý nhiều trường hợp vi phạm trên địa bàn Hà Nội.
Thực hiện theo Nghị định số 10 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Và cái thông tư hướng dẫn 12 2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Đội thanh tra giao thông cơ động liên tục tăng cường kiểm tra.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đối với những xe mang phù hiệu hợp đồng.
Nhưng dừng đỗ đón trả khách như tuyến cố định.
Làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đối với cả những trường hợp này, ngoài kiểm tra và tổ công tác.
Còn tăng cường tuyên truyền đối với chủ xe và lái xe.
Thực hiện nghiêm theo Nghị định 10 và Nghị định thông tư 12.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Thì đội kiên quyết xử lý theo nghị định 100.
Để quản lý triệt để các hành vi vi phạm này.
Các ngành chức năng cần tăng cường hơn nữa.
Vào những điểm được coi là nóng, thường xuyên tái diễn những vi phạm.
Đặc biệt là ý thức của người dân có nhu cầu di chuyển bằng phương tiện này.
Cũng cần chấp hành nghiêm, cần vào trong bến để lên xe đúng tuyến.
Không còn cảnh đứng vỉa hè chờ xe.
Thì sẽ không còn tình trạng dừng đỗ bắt khách dọc đường.
Để giao thông đô thị Hà Nội được thông thoáng, sạch đẹp và văn minh hơn. Tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội.
Và nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam trong tình hình hiện nay.
Giới thiệu tổng quan về Quỹ vì biển đảo Việt Nam.
Giới thiệu trang thông tin điện tử Quỹ vì biển đảo Việt Nam.
Trao giải thưởng cuộc thi sáng tác logo Quỹ vì biển đảo Việt Nam.
Hội nghị nhằm cung cấp thông tin về tình hình biển đảo.
Nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo và hoạt động của Quỹ vì biển đảo Việt Nam.
Cho đội ngũ báo cáo viên, lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên cơ quan báo chí.
Trong và ngoài quân đội để tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền biển đảo.
Và tuyên truyền về quỹ vì biển đảo Việt Nam trong thời gian tới.
Vào ngày hôm qua, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Khu vực miền Trung và Tây Nguyên đã tổ chức hành trình tri ân.
Dâng hương lên các anh hùng liệt sĩ và trao quà cho các gia đình chính sách.
Tại tỉnh Quảng Trị.
Trong hành trình tri ân hướng đến kỷ niệm.
73 năm ngày thương binh liệt sĩ, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Khu vực miền Trung và Tây Nguyên đã tổ chức viếng hương tại nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn.
Nghĩa trang huyện Gio Linh và về thăm địa đạo Vịnh Mốc, tỉnh Quảng Trị.
Nơi yên nghỉ của hàng ngàn liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Nằm trong cái chương trình tri ân tháng 7 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Hôm nay là ngày 24 tháng 7 năm 2020 thì văn.
Phòng của báo Công an Dân và truyền hình Công an Dân đã về viếng dâng hương dâng hoa.
Tưởng nhớ anh linh các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn.
Và qua cái hành trình tri ân thì chúng tôi cũng hy vọng là để giáo dục thêm cái truyền thống.
Cho thế hệ trẻ ghi nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và nên sống và làm việc sao cho xứng đáng với những người đã.
Hy sinh vì đất nước. Trong chuyến đi, đoàn cũng đã đến thăm, tặng quà cho 10 gia đình chính sách tại.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với những đóng góp hy sinh của.
Các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Bản thân tôi cảm thấy rất là xúc động bởi vì thế là mình cũng đã có đóng góp cho Đảng và Nhà nước.
Hôm nay được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và bên ngành của Bộ Công an thì rất là cảm ơn.
Sự quan tâm của là về lãnh đạo thì nói chung thì mình đã quan tâm đến cái đối tượng chính sách, trong đó có bản thân tôi. Không ngon hay là.
Cán bộ của tỉnh, của huyện là bây giờ là hết sức quan tâm cho đối với gia đình là nói chung.